Ngày hôm nay, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin đã thực hiện chuyến thăm không báo trước tới Iraq.
Qua đó trở thành quan chức cấp cao nhất trong chính quyền của Tổng thống Mỹ Joe Biden tới thăm quốc gia Trung Đông này.
Trong thông báo đăng trên mạng xã hội Twitter khi đến thăm Iraq, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin nêu rõ.
Chuyến thăm này nhằm tái khẳng định quan hệ đối tác chiến lược giữa Mỹ và Iraq trong bối cảnh Iraq đang dần trở thành một quốc gia an toàn và ổn định hơn.
Dự kiến, Bộ trưởng Mỹ sẽ gặp Thủ tướng Iraq Mohammed al-Sudani và lãnh đạo chính quyền tự trị của người Kurd tại Iraq.
Theo nguồn tin từ giới chức Mỹ, trong chuyến thăm này, Bộ trưởng Austin sẽ cam kết duy trì sự hiện diện của quân đội Mỹ tại Iraq.
Mỹ hiện có 2.500 binh sĩ đang đồn trú tại Iraq và 900 binh sĩ tại Syria.
Làm nhiệm vụ cố vấn và hỗ trợ các lực lượng địa phương chống tổ chức khủng bố nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Sau khi IS chiếm giữ vùng lãnh thổ rộng lớn hơn của hai nước này vào năm 2015.
Mặc dù IS đã suy yếu.
Đáng kể, song các nhóm nhỏ của tổ chức khủng bố này vẫn hoạt động độc lập trên khắp các khu vực miền Bắc Iraq và Đông Bắc Syria.